Trong không khí rộn ràng của những ngày Tết đến xuân về tại những vùng biên cương của Tổ quốc.
Không khí đón Tết cũng đang tràn ngập.
Và sau đây thì mời quý vị cùng chúng tôi đến với đồn biên phòng Cà Tum, tỉnh Tây Ninh.
Để cùng nhau trải nghiệm không khí đón xuân của những đứa trẻ rất đặc biệt nơi biên giới.
Những người con nuôi đồn biên phòng.
Thực hiện mô hình con nuôi đồn biên phòng do Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng phát động.
Đồn biên phòng Cà Tum đã nhận Danh Đi và Tranh Đa, hai em nhỏ dân tộc Khmer.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn của vùng biên giới làm con nuôi từ đầu tháng 9 năm 2019.
Hàng ngày thì sáng ra là phải gọi các cháu dậy.
Cháu đi vệ sinh rồi quét dọn nhà cửa, gấp mùng mền.
Xong bắt đầu các cháu đi ăn, ăn xong rồi sáng tôi đưa các cháu đi học.
Học xong rồi chiều là đưa đón các cháu về.
Tối thì mình sẽ kiểm tra các cháu coi có học hành.
Cái nào không biết thì mình sẽ dạy dỗ các cháu để cho các cháu học cho tốt hơn.
Tết năm nay là một cái Tết đặc biệt.
Đối với hai em, bởi đây là năm đầu tiên hai em đón Tết cùng các anh, các chú bộ đội biên phòng.
Không chỉ được chăm lo sinh hoạt, học tập.
Hai em còn được các chú bộ đội đưa đi sắm quần áo mới, đồ dùng học tập mới để đón Tết.
Nhiều điều tưởng như đơn giản như vậy.
Nhưng có lẽ trước đây, đối với các em lại là những điều quá xa xỉ.
Bác Long rất thương con và quan tâm con.
Tết con thích mua dép, mua quần áo.
Tháng 5.
Con hứa học thật giỏi.
Không khí Tết đã tràn ngập khắp mọi miền của đất nước.
Và đối với những em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn nơi biên cương Tổ quốc như Danh Đi và Tranh Đa.
Thì có lẽ niềm vui ngày Tết đơn giản chỉ là những bộ quần áo mới.
Những quyển vở mới và những cây bút mới.